Nằm cách trung tâm tỉnh Bình Phước chưa đầy 3 km, thế nhưng cho đến nay thì hàng chục hộ dân thuộc xóm 3, ấp Suối Cam, xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài vẫn chưa được sử dụng điện lưới quốc gia.
Khu dân cư xóm 3 ấp Suối Cam có 73 hộ dân, tuy nằm giữa các xóm xung quanh đều có điện, nhưng hơn chục năm qua, người dân xóm này vẫn chưa được sử dụng điện lưới quốc gia, khiến đời sống sinh hoạt, sản xuất nông nghiệp vô cùng khó khăn.
Thì tôi tính tôi như vậy năm nay 17 năm, 17 năm là không có điện. Thế thì mới bắt đầu chạy để mắc xin điện, mắc điện ngoài ké với dân, những người có điện ở ngoài bờ suối cao đấy chạy về là mất gần một cây số. Để có điện sinh hoạt, hơn 13 năm nay, các hộ dân nơi đây chia thành 5 nhánh. Mỗi nhánh từ 10 đến 15 hộ dựng tạm cột tre hoặc dựa vào thân cây cao su, cây điều để kéo ké điện của các nhà dân ở các xóm, các ấp lân cận. Cái thiết bị mình xài thì nói chung là điện nó rất là yếu, điện áp nó chỉ vào khoảng 150V, không được 220V đâu. Thì mình xài nó nói chung là cũng chỉ xài một cái lượng quạt với đèn, với lại là bơm nước một lúc nào.
để có điện sinh hoạt hơn mười ba năm nay các hộ dân ở đây chia thành năm nhánh mỗi nhánh từ mười đến mười năm hộ dựng tạm cột tre hoặc dựa vào thân cây cao su
để kéo ké điện của các nhà dân ở các xóm các ấp lần cận
Trước những yêu cầu bức thiết của người dân, năm 2015, công ty điện lực đã đầu tư đường điện trung thế qua khu vực này.
Khi có đường điện trung thế bắc qua, Ủy ban Nhân dân xã Tiến Thành yêu cầu ấp xây dựng kế hoạch chi tiết về việc đóng góp kinh phí hạ thế đường điện.
Do nhiều lý do nên phải đến tháng 9 năm 2015.
Các hộ dân nơi đây mới đóng đủ số tiền 258 triệu đồng.
Cho dự án. Sau khi mà dân đóng góp đủ cái số tiền 258 triệu thì xã Tiến Thành đã làm.
Tờ trình đề nghị phòng kinh tế.
nên là ủy ban nhân dân xã không chỉ định thầu được mà phải mở gói thầu

Trước sự việc trên, nhân dân xóm 3 mong muốn Ủy ban Nhân dân xã Tiến Thành và thị xã Đồng Xoài.
Sớm khắc phục những khó khăn, vướng mắc để thực hiện dự án kéo điện nhằm bảo đảm sinh hoạt và sản xuất của người dân.